để cướp xe là quây một trăm mười màu đen
sau khi lấy được xe và bán tiêu thụ xe quây một trăm mười màu đen

Đi đến nhà cậu Vũ tìm Vũ thách thức dẫn đến đánh nhau. Cậu Vũ chạy ra can ngăn thì bị Hùng dùng dao chém trúng tay bị thương nhẹ. Thấy cậu bị chém, Vũ đã xông vào giật lấy cây dao rồi chém Hùng một nhát vào đầu gây thương tích 2% và chém nhiều nhát vào đầu và tay của Dũng gây thương tích 26%. Vũ ném bỏ cây dao tại hiện trường, lên xe bỏ chạy. Sau thời gian lẩn trốn tại nhiều nơi, vào sáng ngày 26 tháng 9, khi Vũ vừa trở về địa phương thì bị lực lượng công an bắt giữ. Thưa quý vị và các bạn, tình trạng tội phạm nói chung và tội phạm cướp, cướp giật tài sản nói riêng tại các khu công nghiệp không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương mà còn gây tâm lý lo lắng đối với người dân trong quá trình tham gia giao thông. Và chính vì vậy, trong thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Hà Nam từ tỉnh cho đến cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao tinh thần cảnh.
sau khi nhận được nguồn tin tố rác của tội phạm
thì lực lượng công an thị xã duy tiên phối hợp với viện kiểm soát
Cá nhân. Sau khi nhận được cái nguồn tin tố giác của tội phạm thì lực lượng công an thị xã Duy Tiên phối hợp với Viện Kiểm sát nhân dân thị xã, chính quyền địa phương và tất cả các lực lượng.
Huy động gần như 100% quân số.
Đến và để điều tra thì bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Thì cũng đã dựng lên được nhóm đối tượng này.
Thì xác định cái nhóm đối tượng này là cư trú trên địa bàn huyện Tiên Lữ.
Và thành phố Hưng Yên, 4 đối tượng đã khai nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Tỉnh Hà Nam hiện có 8 khu công nghiệp và 19 cụm công nghiệp đang hoạt động, đầu tư.
Thu hút hàng vạn người lao động trong và ngoài tỉnh đến làm việc.
Đây là điều kiện thuận lợi cho việc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Song cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt triển khai các biện pháp công tác.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các địa bàn.
Nhất là những tuyến, địa bàn trọng điểm.
Trong đó, đặc biệt chú trọng vào các giờ cao điểm có lượng công nhân tan ca đông.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Như gây dối trật tự công cộng, lợi dụng đông người để móc túi.
Chặn đường công nhân để cướp giật tài sản.
Đồng thời chủ động nắm tình hình, đẩy mạnh tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng tới từng người dân.
Để nhân dân nâng cao cảnh giác, phòng ngừa, tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Theo đó, từ đầu năm 2023 đến nay, các lực lượng chức năng đã điều tra triệt phá 31 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì qua vụ việc này thì chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền với người dân trên địa bàn.
Đặc biệt là những người dân mà đi làm buổi tối.
Qua các khu cụm công nghiệp, những đoạn đường vắng người.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là cũng phải hết sức chú ý.
Tốt nhất là cố gắng đi từ 2 đến 3 người, đặc biệt là qua các đoạn đường vắng.
Và các cái tài sản như túi xách, điện thoại hoặc những cái tài sản có giá trị khác.
Thì cũng không nên để ngoài.
Và nếu mà sự việc xảy ra.
Thì phải nhanh chóng trình báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để phòng ngừa hiệu quả tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Thì bản thân mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình.
Bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng.
Không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để kịp thời truy bắt, nhanh chóng điều tra, làm rõ đối tượng.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tại các địa phương miền Trung từ ngày 24 cho đến ngày 26 tháng 9.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu sau áp thấp và mưa lớn.
Đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các địa phương.
Tính đến 15 h ngày 26 tháng 9.
Rông, lốc, sét đã làm một người chết ở xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Sáu người khác bị thương tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhà bị tốc mái, trong đó ở tỉnh Quảng Trị có 69 nhà và tỉnh Thừa Thiên Huế 84 nhà.
Cột điện trung thế bị gãy đổ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cây ăn quả, cây bóng mát ở Quảng Trị bị ảnh hưởng.
Nhiều khu vực tại các địa phương trên bị ngập nặng do mưa lớn.
Trên một số tuyến đường giao thông ở khu vực biên giới đất liền.
Địa bàn hai huyện miền núi Minh Hóa và Tuyên Hóa tỉnh Quảng Bình.
Bị chia cắt khiến người và phương tiện không qua lại được.
Hiện cấp ủy chính quyền địa phương đã thăm hỏi, động viên những gia đình có người bị chết và bị thương.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng hỗ trợ, giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định cuộc sống.
Tổ chức kiểm soát giao thông tại các điểm bị ngập sâu, chia cắt.
Vâng, để tiếp tục ứng phó với hoàn lưu áp thấp, mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai và Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 11, triển khai ứng phó với hoàn lưu áp thấp.
Trong đó chủ động sơ tán dân khu vực bị ngập sâu, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức kiểm soát giao thông trên các tuyến đường bị ngập sâu chia cắt.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 13 h ngày 26 tháng 9, tại cảng Bến Đầm, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành các thủ tục tiếp nhận.
Thuyền viên của tàu cá BL 93279 TS gặp nạn trên biển.
Được tàu SAR 272 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đưa vào bờ an toàn.
Trước đó vào khoảng 5 giờ ngày 26 tháng 9, khi tàu cá BL 93279 TS đang hoạt động tại vùng biển.
Cách Côn Đảo khoảng 22 hải lý về hướng Tây Bắc thì bị phá nước và chìm.
Khiến 6 thuyền viên trên tàu cùng 4 thuyền viên của tàu cá khác nhờ trở vào bờ đã mặc áo phao ôm can nhảy xuống biển.
Đến khoảng 10 giờ 15 phút cùng ngày, tàu cá BV 75137 TS hoạt động gần khu vực xảy ra tai nạn đã tiến hành cứu vớt được 10 thuyền viên.
Sau đó tàu sir 272 tiếp cận rồi tiếp nhận 10 ngư dân bị nạn sang tàu và tiến hành chăm sóc y tế cho các nạn nhân.
Hiện tại, sức khỏe của các thuyền viên trên tàu đã ổn định.